Để đồng hành cùng bà con khắc phục hậu quả sau thiên tai.
Ban Cứu trợ Trung ương vừa ban hành kế hoạch phân bổ kinh phí đợt 2.
Hỗ trợ nhân dân các tỉnh miền Trung, Tây Nguyên.
Đối tượng hỗ trợ là các hộ gia đình có nhà bị sập trôi hoàn toàn.
Hư hỏng nặng do mưa lũ gây ra.
Trong đó ưu tiên hộ nghèo, cận nghèo, hộ có thành viên là người có công với cách mạng.
Hộ chính sách có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn đột xuất.
Với mức hỗ trợ 40 triệu đồng cho một căn nhà bị sập trôi hư hỏng hoàn toàn.
10 triệu đồng cho một căn nhà bị hư hỏng nặng.
Có 11 tỉnh thành phố được phân bổ kinh phí hỗ trợ khắc phục thiệt hại do thiên tai gây ra.
Quảng Ngãi, Quảng Nam hỗ trợ mỗi tỉnh 12 tỷ đồng.
Quảng Bình, Quảng Trị hỗ trợ mỗi tỉnh 5 tỷ đồng.
Hà Tĩnh, Thừa Thiên Huế, Bình Định, Nghệ An hỗ trợ mỗi tỉnh 2 tỷ đồng.
Phú Yên, Con Tum, Gia Lai hỗ trợ mỗi tỉnh 1 tỷ đồng.
Kinh phí chuyển các địa phương được hỗ trợ trước ngày 22 tháng 11 năm 2020.
Các địa phương được hỗ trợ hoàn thành giải ngân kinh phí xong trong tháng 12 năm 2020.